Nhằm tiếp tục hoàn thiện và ổn định kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và kỳ thi đại học cao đẳng.
Khắc phục tình trạng tiêu cực, gian lận trong thi cử, tuyển sinh.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức kiểm tra, đánh giá toàn bộ các khâu của quy trình tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đồng thời điều chỉnh, bổ sung 5 điểm mới trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ quy định rõ nội dung đề thi năm 2019.
Nằm trong chương trình trung học phổ thông, chủ yếu là lớp 12.
Đồng thời tăng tỷ lệ kết quả thi trong xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Điểm trung bình các bài thi Trung học phổ thông quốc gia dùng để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Điểm trung bình cả năm lớp 12 của thí sinh, thay vì tỷ lệ 50-50 như trước đây.
Cùng với đó điều động các trường đại học cao đẳng đến các tỉnh để phối hợp tổ chức thi.
Theo nguyên tắc, trường đại học cao đẳng địa phương không tham gia phối hợp tổ chức thi.
Tại địa phương mình.
Bộ cũng quy định chặt chẽ về việc sắp xếp phòng thi, các thí sinh tự do.
Thí sinh là học viên giáo dục thường xuyên phải thi trung điểm với thí sinh là học sinh lớp 12 trung học phổ thông.
Thống nhất quy trình, quy cách niêm phong túi đựng bài thi, lưu giữ, bảo quản đề thi, bài thi tại điểm thi và hội đồng thi.